Để phục vụ cho Tết Dương lịch thì tất cả các bến xe của Hà Nội dự kiến sẽ tăng cường khoảng 2.600 xe.
Chiều nay 30 tháng 12, các bến tàu, xe dự báo sẽ rất nhiều người về quê nghỉ Tết Dương lịch.
Tại Hà Nội, các phương tiện đã sẵn sàng phục vụ Tết.
Tất cả các bến xe của Hà Nội dự kiến sẽ tăng cường khoảng 2.600 xe.
Tại bến xe Mỹ Đình, các doanh nghiệp vận tải cam kết chấp hành nghiêm các quy định của bến.
Như không trở quá số người quy định, tự ý nâng giá vé.
Tại bến xe Gia Lâm, ngày 30 tháng 12 có khoảng 100 lượt xe phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Tại bến xe Giáp Bát, lực lượng an ninh được tăng cường, kiểm tra, kiểm soát tại bến.
Nhất là tại cổng, những nơi có mật độ xe, người ra vào đông, bảo đảm an ninh trật tự trên các tuyến vận tải hành khách.